Về các hành vi vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông cho các cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Hệ thống ITS gồm 16 camera giám sát và 52 camera thăm dò phương tiện lắp đặt dọc tuyến.
Toàn bộ dữ liệu hình ảnh video trên tuyến được truyền về trung tâm điều hành với nhân viên trực sẽ theo dõi và xử lý 24 trên 24 giờ mỗi ngày.